Tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trương Văn Tân.
Sinh năm 1974, có hộ khẩu thường trú tại thành phố Quy Nhơn.
Từ lời khai của một đối tượng bị bắt khi giao bán ma túy kết hợp với các tài liệu thu thập được.
Công an tỉnh Bình Định thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Trương Văn Tân tại phường Quang Trung.
Thành phố Quy Nhơn. Sau 4 giờ kiên trì lục soát, các trinh sát và điều tra viên đã thu được hơn 50 gram.
Ma túy tổng hợp được cất giấu nhiều nơi, ngụy trang trong các tượng gỗ.
Cơ quan điều tra cho biết Trương Văn Tân mua ma túy từ các tỉnh thành phố khác chuyển về Quy Nhơn.
Bằng xe khách, sau đó chia lẻ ra để bán cho các con nghiện. Ngoài ra, đối tượng này còn liên quan.
Đến một số hành vi vi phạm khác như cho vay nặng lãi và tổ chức đòi nợ thuê.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một thông tin đến từ Nghệ An, Thượng tá Tô Văn Hậu, trưởng công an huyện Kỳ Sơn cho biết.
Trần Thị Thanh Thúy, 28 tuổi, trú tại thành phố Vũng Tàu, bị khởi tố tạm giam 4 tháng về tội chiếm đoạt trẻ em.
Cơ quan điều tra xác định sau chuyến xe khách từ thành phố Vũng Tàu ra huyện Đô Lương, Nghệ An.
Thúy bắt tiếp xe khách lên huyện biên giới Kỳ Sơn. Vào trưa ngày 6 tháng 1, Thúy xuống xe tại thị trấn Mường Xén.
Thấy bé trai 15 tháng tuổi chơi ở vỉa hè cùng với người nhà nên dừng lại để quan sát.
Sau vài phút chờ cơ hội thuận lợi, Thúy đã bế đứa bé rồi bỏ chạy.
Biết bị truy đuổi, Thúy đưa cháu bé vào một trường mầm non, gọi cổng, nói với cô giáo là phụ huynh đưa con tới gửi.
Không được đồng ý nhận, Thúy đưa đứa trẻ ra hướng bờ sông và bị một số người dân đuổi kịp, phối hợp và cảnh sát giữ lại.
Tại cơ quan điều tra, Thúy khai nhận thấy bé trai dễ thương, khôi ngô nên muốn đưa về nuôi.
Chứ không có ý định bắt cóc đem bán và cô ta có chồng và ba con nhỏ.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 13 tháng 1.
Năm 2017 mới đây, tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ hai đối tượng là Hồ Anh Quốc, 15 tuổi và Trịnh Thành Trung, 28 tuổi.
Cùng tạm trú tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 13 tháng 1 năm 2017, Hồ Anh Quốc điều khiển xe mô tô chạy ngang qua chỗ Lê Anh Tuấn đang nhậu nẹt bô nhiều lần.
Thấy vậy nên Tuấn đi đến chỗ Quốc đang dừng xe nói chuyện thì hai bên xảy ra cãi vã dẫn đến đánh nhau.
Bực tức, Quốc đi gọi Trịnh Thành Trung và Huỳnh Thanh Vũ đánh Lê Anh Tuấn để trả thù.
Thấy hai nhóm thanh niên đánh nhau trước nhà trọ của mình, ông Nguyễn Văn Sáu ra can ngăn thì bị ba đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Được người dân chuyển đi bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, ông Sáu đã chết tại bệnh viện.
Cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt đối tượng Huỳnh Thanh Vũ.
Tại tỉnh Quảng Ninh, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 18.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ một đối tượng trộm cắp xe ô tô tại thành phố Thái Bình.
Vào trưa ngày 13 tháng 1 tại km 76 800 quốc lộ 18 thuộc phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu Honda CRV gắn biển kiểm soát 17A 62202.
Chạy hướng Uông Bí Đông Triều có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lái xe là Đặng Xuân Đông, quê ở Thái Bình, không giải trình được nguồn gốc của chiếc xe.
Qua điều tra, lực lượng cảnh sát giao thông xác định chủ sở hữu phương tiện là công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thành Hồng.
Ở thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình bị kẻ gian trộm cắp vào chiều tối ngày 12 tháng 1 vừa qua. Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát hình sự công an Quảng Ninh.

đồng thời bàn giao vụ việc để công an thành phố thái bình tiếp tục điều tra làm rõ
Đồng thời tăng cường về cơ sở, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giúp nhân dân phòng chống, phòng ngừa các thủ đoạn trộm cắp tài sản dịp cuối năm.
Đây là đối tượng Trần Quốc Lâm, sinh năm 2003, trú tại thôn 4 xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi phát hiện tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 4 tháng 1, Lâm trà trộn vào siêu thị Copmart, Quảng Ngãi, vượt qua hàng chục bảo vệ và máy camera quan sát.
Trộm nhiều tài sản trị giá trên 100 triệu đồng đem bán lấy tiền tiêu xài.
Các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi phải sử dụng nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ mới điều tra làm rõ đối tượng gây án này.
Tại cơ quan điều tra, Lâm đã thành khẩn hành vi trộm cắp của mình. Siêu thị chơi, chơi sang là tới chừng khoảng 9 giờ rưỡi là đi ra phía sau cái đường mà đi xuống xuống xuống chợ đó, là gần ở chỗ đó là.
Mấy cái thùng, cái chui vô đó nấp, hồi đó là 1:30, đi làng vàng cái là thấy cái cò nó kêu là lật đật chạy vô lái. Xác định cuối năm là dịp các đối tượng trộm cắp tăng cường hoạt động.
Nên việc phòng ngừa, cảnh giác loại tội phạm này là điều rất cần thiết.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Quảng Ngãi đã triển khai lực lượng.
Nhất là cảnh sát khu vực đến tận.
Nhà người dân, thông báo các thủ đoạn hoạt động của trộm cắp và lừa đảo.
Để nhân dân kịp thời cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình.
Với phương châm đảm bảo bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn là trên hết.
Nên công tác tuyên truyền phòng ngừa tội phạm được tăng cường cả ngày lẫn đêm.
Nhắc nhở cho anh em một điều thứ hai là cha bên phòng cháy, bên phòng trộm cắp.
Ở đây nói chung là công an người ta cũng thường xuyên đi điều tra điều hành ở đây.
Thế cũng là cái nhiệm vụ cũng là thấy tốt.
Với tinh thần kiên quyết chấn áp tội phạm và tuyên truyền của công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần nâng cao ý thức cho người dân trong phòng ngừa cảnh giác với tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự địa bàn, nhất là thời điểm cuối năm.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vì hám lợi mà nhiều cơ sở giết mổ đã bơm nước vào động vật trước khi giết mổ.
Nhằm mục đích tăng cân và để gian lận thương mại.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và quyền lợi.
Chính đáng cho người tiêu dùng thì phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với thú y thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên đã tiến hành kiểm tra hoạt động giết mổ gia súc.
Tại lò mổ gia súc của ông Văn Công Đoàn làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện ông Ngô Văn Sơn.
Đang có hành vi bơm nước vào năm con bò có trọng lượng khoảng 120 kg trước khi giết mổ để tăng trọng lượng.
Trong lò mổ của ông Văn Công Đoàn có khoảng 20 con bò.
Mỗi ngày tại cơ sở này giết từ 5 đến 7 con.
Đây không chỉ là hành vi gian dối trong kinh doanh, vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Mà còn làm ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Nếu không bị ngành chức năng phát hiện thì sản phẩm thịt bò kém chất lượng này sẽ đến tay người tiêu dùng.
Cục Y tế Dự phòng thuộc Bộ Y tế đã ra khuyến cáo mỗi người dân và cộng đồng.
Cần thực hiện các biện pháp để chủ động phòng chống bệnh liên cầu lợn ở người.
Vào thời điểm cuối năm, nhu cầu tiêu dùng thịt tăng cao.
Mặc dù số ca bệnh mắc liên cầu lợn không nhiều.
Nhưng tỷ lệ các ca nặng có di chứng và tử vong là rất cao.
Vì vậy, Bộ Y tế đã ra văn bản khuyến cáo người dân không ăn tiết canh nội tạng lợn.
Và các sản phẩm từ thịt lợn chưa được nấu chín, không sử dụng thịt lợn có màu đỏ khác thường.
Bên cạnh đó, người dân cần sử dụng găng tay và các dụng cụ bảo hộ khi tiếp xúc với lợn.
Tiêu hủy lợn bệnh, lợn chết theo đúng quy định.
Khi có các biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh, người bệnh phải đến ngay cơ sở y tế để khám và điều trị kịp thời.
Thời điểm này tại làng hoa Kim Dinh, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều vườn trồng hoa cúc và hoa hướng dương đã nở vàng rực khiến nhà vườn lo lắng.
Theo các nhà vườn, nếu thời tiết thuận lợi, hoa bắt đầu hé nở khoảng 20 tháng Chạp.
Nhưng năm nay mới mùng 10 tháng Chạp.
Hoa đã bung nụ vàng rực.
Hiện tại, toàn khu vực phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa có gần 20 hộ trồng hoa cúc và hoa hướng dương bị nở sớm.
Đến thời điểm này, toàn bộ lượng hoa của phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa được thương lái các tỉnh thành đặt mua hết.
Vâng, thời tiết khắc nghiệt kéo theo mùa vụ thất bát của người nông dân.
Cũng như các địa phương khác tại khu vực Tây Nguyên, hiện nay hàng ngàn hecta cà phê trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Cũng bị mất mùa do đợt hạn hán kéo dài cuối năm 2022.
Vâng, chính vì sự khắc nghiệt của thời tiết như vậy mà đã khiến cho năng suất, sản lượng cà phê sụt giảm từ 30 đến 70%.
Cà phê mất mùa khiến người nông dân phải đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Gia đình anh Trần Đình Tú, làng ấp, xã Ea Kriêng, huyện Đức Cơ có hơn 2 hecta cà phê kinh doanh.
Năm ngoái, gia đình anh đã thu được hơn 8 tấn cà phê nhân.
Tuy nhiên trong năm nay, sản lượng chỉ đạt hơn 2 tấn.
Vì không đủ nước tưới trong giai đoạn cuối vụ nên nhiều diện tích cà phê của bà con xã Ia Đớt, huyện Đức Cơ đã giảm năng suất đáng kể.
Hiện nay, người nông dân đang phải đối mặt với nhiều khó khăn do chi phí vật tư nông nghiệp, phân bón các loại ngày càng tăng cao.
Trong năm nay là gia đình.
Của tôi là hạn hán, là do hạn hán năm vừa qua là tới có thể mất mùa tới.
Nên là vì mỗi năm là tôi 2 hecta là tôi có thể thu được 10 tấn nhân, nhưng mà năm nay chỉ được 4 tấn rưỡi đến 5 tấn.
Nên là thiệt hại về mất hơn một nửa.
Nên là gia đình cũng yêu cầu mong là nhà nước là hỗ trợ cái vốn vay ngân hàng và các.
Để giảm lãi suất ngân hàng và hỗ trợ cho người nông dân tái canh cái cây cà phê để cho năm nay sang năm này thu hoạch hiệu quả cao hơn.
Theo thống kê, mức thiệt hại trong vụ cà phê 2016 của bà con là rất lớn và có thể kéo dài sang vụ tiếp theo.
Điều này khiến nhiều nông dân gặp khó khăn trong việc đầu tư tái sản xuất, khôi phục vườn cây.
Do ảnh hưởng của cái nắng hạn như vậy.
Thì chúng tôi dự đoán là năng suất không những giảm ở trong năm 2016 mà nó sẽ tiếp tục giảm ở trong năm 2017.
Lý do là hạn vừa qua tuy không gây chết cây nhưng đã làm cho một số cái hệ thống cành cấp của cây đã bị hư hỏng, chủ yếu là khô cành.
Dẫn đến là cái lượng cành mà để phục hồi được thì phải mất 1 đến 2 năm tới mới có thể phục hồi được.
cá biệt có một số vừa đến nay là toàn bộ cành đã bị hỏng
Cành tán hỏng, cho nên là trong thời gian tới là cái việc khắc phục.
Rất là khó khăn.
Việc hàng ngàn hecta cà phê tại huyện Đức Cơ bị thiệt hại đã khiến nhiều gia đình trắng tay sau một năm vất vả.
Nhưng nếu không bám nương bám rẫy thì họ chẳng biết làm gì.
Vì vậy, hơn ai hết, họ không chỉ mong muốn nhận được sự hỗ trợ tích cực của nhà nước về vốn vay.
Và cần có những biện pháp lâu dài để giảm bớt những thiệt hại do thời tiết gây nên.
Thưa quý vị, một trong những tiêu chí mà các cơ quan quản lý lâm nghiệp mỗi địa phương có rừng luôn hướng đến.
Đó chính là mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đảm bảo môi trường bền vững.
Từ ý nghĩa đó, dự án phát triển ngành lâm nghiệp được thực hiện tại 6 tỉnh miền Trung Việt Nam từ năm 2005 đến nay.
Thực sự đã là hướng đi mới cho người dân sống dựa vào rừng.
Phóng sự ghi nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Quảng Trị.
Gia đình ông Hồ Đức Ngự ở xã Lộc Bổn lâu nay sống dựa vào rừng.
Nhưng còn bấp bênh bởi việc trồng rừng chưa gắn với đầu ra.
Từ khi tham gia trồng rừng gỗ lớn gắn với việc sẽ được cấp chứng chỉ rừng.
Thì gia đình ông phấn khởi hơn nhiều, bởi như thế sẽ thuận lợi hơn cho việc tiêu thụ và nhiều ưu đãi khác.
Bên là gọi là kỹ sư lâm nghiệp hướng dẫn cho những cái vườn ươm nó đạt chuẩn.
Tại Thừa Thiên Huế, dự án phát triển ngành lâm nghiệp trồng rừng gỗ lớn được triển khai từ năm 2000.
Trên địa bàn 5 huyện thị xã của Thừa Thiên Huế.
Và đã hỗ trợ cho trên 9.300 hộ gia đình trồng rừng kinh tế.
Với diện tích gần 13.800 hectare.
Giúp họ phát triển kinh tế ổn định.
Theo đó, dự án đã thành lập 130 nhóm hộ nông dân trồng rừng.
Hỗ trợ nhau cùng nắm bắt kỹ thuật, thông tin thị trường về sản phẩm.
Hỗ trợ giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lâm nghiệp.
Và hỗ trợ vay vốn cho hàng nghìn gia đình.
Đặc biệt, việc cấp chứng chỉ rừng cho mô hình trồng rừng gỗ lớn.
Đã hạn chế tình trạng khai thác khi gỗ chưa đến kỳ.
Giá trị của gỗ cao hơn nhiều lần.
Đầu ra sản phẩm được đảm bảo.
Thu nhập trên 1 hectare rừng tăng gấp 3 đến 4 lần so với trước đó.
Bên cạnh cái hiệu quả về mặt kinh tế.
Còn đem lại đó là về mặt xã hội và môi trường.
Không những đáp ứng các yêu cầu về xuất khẩu thông qua việc gỗ.
Được cấp chứng chỉ của Hội đồng Quản lý rừng Thế giới.
Việc phát triển rừng gỗ lớn còn tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Phát triển công nghiệp chế biến gỗ, tạo việc làm cho hàng chục nghìn lao động.
Thứ nhất là giải quyết cái lực lượng lao động trực tiếp.
Khoảng độ tầm 100 cán bộ nhân viên.
Nhưng bên cạnh đó nó tạo ra một cái công ăn việc làm gián tiếp.
Tức là có lỗi với người trồng rừng.
Nâng cao hiệu quả kinh tế trên cùng một diện tích.
Đảm bảo đầu ra, giải quyết việc làm cho một lượng lớn lao động.
Tạo thu nhập ổn định, đặc biệt làm thay đổi rõ nhận thức của người dân.
Đó là những kết quả lớn nhất mà dự án phát triển ngành lâm nghiệp.
Trồng rừng gỗ lớn tại các tỉnh miền Trung đã đạt được.
Điều này không những góp phần bảo vệ diện tích rừng đã và.
Đang bị giảm đi đáng kể mà còn thiết lập nền tảng.
Quản lý rừng bền vững, bảo tồn đa dạng sinh học.
Bảo vệ môi trường toàn cầu.
Sáng qua ngày 14 tháng 1, báo Công an Nhân dân tổ chức hoạt động.
Về nguồn tại khu di tích lịch sử an ninh khu 5.
Xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tại đây, đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ công ơn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu.
Và ngã xuống vì nền độc lập tự do của dân tộc.
Trong hoạt động lần này, đoàn công tác cũng phối hợp.
Với công an tỉnh Quảng Nam, công an huyện Bắc Trà My.
Và các doanh nghiệp trao 100 xuất quà gồm gạo, mì tôm.
Cho các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng trong chiều qua, tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Chương trình học bổng ATF Phạm Phú Thứ đã chính thức công bố.
Hoạt động dài hạn với mong muốn tiếp nối truyền thống.
Tinh thần vượt khó hiếu học của doanh nhân Phạm Phú Thứ.
Em học sinh có thành tích học vượt trội, có hoàn cảnh khó khăn.
Tại ngôi trường mang tên danh nhân, trường Trung học phổ thông Phạm Phú Thứ.
Thuộc xã Gò Nổi, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã được nhận những suất học bổng đầu tiên.
Riêng trong năm đầu tiên này, chương trình học bổng Phạm Phú Thứ.
Đã nhận được sự đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Với số tiền hơn 2 tỷ đồng, tương đương 400 suất học bổng.
Chương trình phấn đấu đến năm 2020 sẽ trao 1.000 suất học bổng một năm.
Để chấp cánh ước mơ cho nhiều em học sinh nghèo hiếu học.
Thưa quý vị, khi những cành đào khoe sắc và những cành mai vàng hé nở.
Thì cũng là lúc mà Tết đang cận kề đối với những người dân, người con đất Việt.
Và trước khi tổ chức làm Tết thì đồng bào Mông Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Có tục là chê khơ hay còn gọi là quét hóng.
Với mong muốn quét đi tất cả những gì không may mắn theo năm cũ.
Để đón chào một năm mới với những điều tốt lành hơn.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Vào thời khắc chuẩn bị đón Tết, cũng như bao người Mông khác của huyện Trạm Tấu.
Ông Giàng A Páo ở thôn Khấu Ly, xã Bản Mù, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Lại tất bật chuẩn bị cho công việc chê khơ hay còn gọi là quét hóng.
Một công việc thường niên đã thành phong tục từ bao đời nay của người Mông.
Vào mỗi dịp chuẩn bị đón năm mới.
Dụng cụ được ông lựa chọn để thực hiện quét là những cây phải có lá xanh vừa mới được chặt về.
Chứ không phải dùng chổi quét thường ngày.
trong phong tục của người mông người làm tục chê khơ phải là con trai là trụ cột gia đình
Là cây lá xanh thì quýt như là khi có bệnh là có.
Là cái gì thì cũng như là quyết cho nó là đi.
Theo cái làng cũ đi. Trong phong tục của người.

quấn theo năm cũ cầu cho năm mới gặp nhiều may mắn mùa màng tốt tươi
Mông thực hiện quét theo thứ tự trước tiên là quét nơi thờ tổ tiên.
sau khi quét phần trên của ngôi nhà bằng cây có lá xanh
Phải vừa thực hiện bài khấn với nội dung chính là cầu mong cho mọi rủi ro bệnh tật.
Cuốn theo năm cũ, cầu cho năm mới gặp nhiều may mắn, mùa màng tốt tươi.
Con trâu, con bò không bị dịch bệnh, đi đâu cũng gặp may mắn.
Sau khi quét phần trên của ngôi nhà bằng cây có lá xanh.
Chủ nhà thực hiện quét nền nhà bằng chổi quét thường ngày.
Mọi thứ rác bẩn và cây lá xanh dùng để quét lúc ban đầu được đem đi đổ ở phía mặt trời lặn.
Tuyệt nhiên không được đổ ở phía trước mặt trời mọc.
Bởi người Mông quan niệm đổ ở phía mặt trời lặn để nhấn đi tất cả những điều không may mắn của năm cũ.
Còn nếu đổ ở phía mặt trời mọc, trong năm mới sẽ gặp phải những điều không may đã xảy ra ở năm cũ.
Phong tục quét nhà của người Mông bọn em ấy thì một năm có một lần mà phải là ngày Tết.
Xong là ở đấy thì chỉ là do bố làm thôi, còn bọn em thì còn chưa học được cái bài cấn đấy, xong là em chưa làm được.
Nhưng mà cái đấy là do truyền thống của bọn em.
Thì chắc chắn sau này bọn em sẽ học dần và sẽ làm.
Theo quan niệm của người Mông, đã đón năm mới thì mọi thứ phải mới.
Mọi thủ tục cúng lễ hay tổ chức ăn Tết của người Mông chỉ được thực hiện sau khi đã tiến hành xong tục quét hóng.
Và tục quét hóng đã trở thành một nét riêng có của đồng bào Mông Trạm Tấu mỗi khi Tết đến xuân về.
Thưa quý vị, trong tuần qua thì báo Công an Nhân dân đã có một loạt bài phản ánh về thực trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và mới đây, trong buổi làm việc với đoàn giám sát của Quốc hội về công tác thực hiện chính sách pháp luật an toàn thực phẩm tại Hà Nội.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết vấn đề an toàn thực phẩm trong khâu giết mổ gia súc, sản xuất, tiêu thụ rau quả.
Cũng rất đáng lo ngại, chưa kiểm soát được về chất lượng.
Theo đó thì Hà Nội đã gắn trách nhiệm của người đứng đầu địa phương cũng như sở ngành trong công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, việc kiểm soát và đảm bảo an toàn thực phẩm vẫn là thách thức lớn với chính quyền.
Và nhân dân thủ đô. Đại diện đoàn giám sát của Quốc hội cũng nhận định vấn đề đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chưa được thực hiện quyết liệt, mặc dù đây là vấn đề đã đến giới hạn đỏ.
Cũng về vấn đề này thì báo Công an Nhân dân thông tin thêm, nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đại diện Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, hiện các cơ quan của chính phủ đang xây dựng.
Nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong chăn nuôi với mức phạt điều chỉnh tăng lên.
Cùng với đó là các biện pháp siết chặt khâu nhập khẩu nguyên liệu kháng sinh để sử dụng làm thuốc thú y.
Tăng cường hoạt động tuyên truyền và công tác thanh tra kiểm tra xử phạt.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, tuần qua một loạt các trường đại học khu vực phía Nam.
Đã công bố phương án tuyển sinh năm 2017 dự kiến bỏ nhân hệ số 2 môn toán đối với một số ngành.
Tăng chỉ tiêu và bổ sung các tổ hợp xét tuyển mới, đồng thời mở rộng ưu tiên xét tuyển thẳng nhằm thu hút nhân tài.
Đây là những tiêu chí khá mới được áp dụng trong phương án tuyển sinh năm 2017.
Thông tin chi tiết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo đó đã có nhiều điểm mới được áp dụng trong việc tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2017.
Như việc xét học bạ cho cả ngành không phải mũi nhọn hoặc dự định việc bỏ điểm sàn.
Và với những điều chỉnh này, các thí sinh đã được tạo điều kiện cao nhất để trúng tuyển.
Tuy nhiên, việc Bộ Giáo dục và Đào tạo không công bố đề và đáp án các bài thi trắc nghiệm.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 đã khiến nhiều người bất ngờ.
Hai luồng dư luận ủng hộ và phản đối đang diễn ra, nhưng đa số đề nghị Bộ công khai để đảm bảo tính minh bạch.
Về vấn đề này, báo Lao động có bài sẽ không công bố đề thi đáp án một số môn ở kỳ thi quốc gia 2017.
Đi ngược xu hướng khuyến khích sự minh bạch.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng cái lợi của việc không công bố đề thi thì rất nhỏ.
Đó là giữ được bí mật cho một số ít câu hỏi và giúp cho những người có trách nhiệm làm đề.
Đỡ lo lắng vì không bị xã hội giám sát.
Tuy nhiên, việc này sẽ khiến hàng triệu học sinh và phụ huynh nhiều băn khoăn lo lắng về cơ sở.
Để đối chiếu với đáp án chính thức trong kỳ thi và đi ngược với xu hướng khuyến khích sự minh bạch hiện nay.
Vâng, cứ đến hẹn lại lên, mỗi khi dịp Tết đến xuân về thì câu chuyện thưởng Tết lại xoay quanh việc.
Người ăn không hết, người lần không ra.
Tết Đinh Dậu này cũng không phải là ngoại lệ.
Bên cạnh những con số khủng khiến nhiều người phải ao ước về thưởng Tết thì vẫn có nơi.
Người lao động ngậm ngùi lo bị thưởng Tết bằng thuốc tránh thai và quần đùi.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết câu chuyện thưởng Tết hố sâu khoảng cách.
Theo đó, mức thưởng Tết năm nay không có đột biến, thậm chí mức thưởng Tết trung bình đạt 4 triệu 900 nghìn đồng.
Chỉ bằng 96% so với năm trước.
Nhưng hai con số ở hai cực mắc pin khiến ai cũng phải giật mình.
mức thưởng tết cao nhất là bốn triệu chín trăm linh nghìn đồng

Và mức thưởng Tết thấp nhất là 50.000 đồng, thưởng gọi là cho có.
Đó là một khoảng cách xa vời vợi, tự như một hố sâu ngăn cách giữa người ăn không hết và người lần không ra về mức sống.
Cũng về vấn đề này, báo Lao động có bài thưởng Tết năm 2017, nơi mua được ô tô, nơi chỉ đủ ăn bát phở.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, thu nhập bình quân ước thực hiện năm 2016 là 6 triệu 300 nghìn đồng một tháng, tăng 5,4% so với năm.
Đáng chú ý là từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, mức lương tối thiểu vùng đã được tăng lên.
Tuy nhiên, theo đánh giá thì mức lương tối thiểu chỉ đáp ứng được khoảng 80% mức sống tối thiểu của người lao động.
Và mức thưởng Tết chênh lệch lớn như thế này thì đang cho thấy những bất cập trong một số ngành nghề hay lĩnh vực cụ thể.
Tại hội nghị tổng kết năm 2016 và triển khai kế hoạch năm 2017, ngành Tài nguyên và Môi trường diễn ra trong tuần qua, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Tiếp tục kiểm soát chặt Formosa, thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo báo Tuổi Trẻ, hàng loạt lưu vực sông ô nhiễm nghiêm trọng, 4.500 làng nghề bị ô nhiễm đang là thách thức lớn.
Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết đã kiểm tra và xử lý hàng loạt doanh nghiệp vi phạm môi trường, nhưng nhiều lãnh đạo địa phương đề nghị.
Cần công khai minh bạch hơn các dự án đầu tư và đề nghị tăng kiểm tra đột xuất, chứ kiểm tra định kỳ khó phát hiện vi phạm.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng khâu thẩm định môi trường đóng vai trò quan trọng, nhưng rõ ràng có thời kỳ.
Chúng ta làm hình thức vì chúng ta chưa thấy thiệt hại về vấn đề ô nhiễm môi trường. Nhắc lại sự cố môi trường do Formosa gây ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên Môi trường phải tiếp tục kiểm soát việc đầu tư công nghệ xử lý môi trường, công tác quản lý môi trường của dự án này.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tệ nạn ma túy là hiểm họa lớn cho toàn xã hội, gây tác hại cho sức khỏe, làm suy thoái nòi giống, phẩm giá con người, phá hoại hạnh phúc gia đình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an ninh xã hội, an ninh quốc gia và quốc tế.
Cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, tình hình tội phạm về tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Ngày càng diễn biến phức tạp với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối với loại tội phạm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã đối với những đối tượng sau.
Đối tượng Đỗ Thị Quỳnh sinh năm 1986, có hộ khẩu thường trú tại phường Tân Long, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đặc điểm nhận dạng riêng của đối tượng là nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Đối tượng Nguyễn Thị Chín sinh năm 1943, trú tại xã Đồng Quang Cũ, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đặc điểm nhận dạng là hai nốt ruồi gần nhau 1 cm, cách 2 cm trên sau mép phải.
Đối tượng Hoàng Thị Lan sinh năm 1969, trú tại tổ 10, phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Bị truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng có một nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần tiếp theo của chương trình với những tin chính.
Cảnh báo nguy cơ tai nạn giao thông khi xe trọng tải lớn lưu thông qua khu đông dân cư.
Giá vé tàu Tết 2017 giảm 20% trong 4 ngày.
Sau đây là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Tại dốc cầu Mỹ Thuận thuộc ấp Tân Thuận, xã Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, hậu quả là một người chết.
Anh Lê Văn Nhí, ngụ xã Nam Thượng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 67L1 60993 chạy từ hướng Tiền Giang về Vĩnh Long.
Khi đến đoạn đường trên, do không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào đuôi xe ô tô tải đang duy tu sửa chữa của Mỹ Thuận.
Cú va chạm mạnh đã làm anh Nhí ngã xuống đường bị thương nặng và được người dân gần đó đưa vào bệnh viện đa khoa thành phố Vĩnh Long cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Thêm một vụ tai nạn nghiêm trọng khác đã xảy ra tại km 679 840 trên tuyến đường sắt đoạn qua phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một phụ nữ trong lúc qua đường tàu do khuất tầm nhìn nên đã bị tàu cán tử vong.
Nạn nhân là chị Hà Thị Hòa điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 75D1 19843 đi từ phía quốc lộ 1A vào làng Quê Chữ.
Lúc qua đường sắt do khuất tầm nhìn nên đã bị tàu se 1 đang lưu thông theo hướng Bắc Nam đâm phải và tử vong tại chỗ.
Được biết tại đoạn đường ngang dân sinh này, mặc dù đã có biển báo cấm các phương tiện đi lại, do sát bên đường ray là cống quê chữ đã bị gãy sập hoàn toàn.
Nhưng vì không muốn mất thời gian đi đường vòng về nhà nên người dân đã làm lại một chiếc cầu tạm bằng hai thân dừa, phía trên lót gỗ.
Và rất nhiều người dân đã liều mình điều khiển xe máy qua chiếc cầu tạm sát ngay đường ngang dân sinh này.
Thưa quý vị, lượng xe lưu thông trên địa bàn tỉnh Hưng Yên tăng đột biến, nhất là xe tải nặng, xe đầu kéo container.
Những đoàn xe này ngày đêm nối đuôi nhau chạy với tốc độ cao và gây tiếng ồn lớn khiến cho cuộc sống sinh hoạt của người dân nơi đây đang bị đảo lộn.
Phản ánh của phóng viên ANTV.
Tuyến đường từ khu đô thị Eco Park dẫn từ cầu Thanh Trì, địa phận quận Long Biên, Hà Nội đến huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đây là khu vực đông dân cư, dù mưa nhưng xe tải này vẫn đi với tốc độ đường trường.
Ngày nào lượt xe cộ thì đi qua rất là đông. Đoạn đường này thì nhìn mọi người nhìn thấy là trời mưa nhưng mà xe rất chạy rất là nhanh.
Trẻ con cũng không dám đường, ví dụ đi sang đến mua cái gì đó thì họ đều không dám đi qua cả, họ chỉ ở nhà thôi.
Xong là các bà già thì cũng chả dám đi nữa. Chính ở thôn mọi người còn định bảo là yêu cầu là thôn xã làm đường mới để cho người dân đi.
Học sinh đi học nữa, không thì không ai dám đi, nguy hiểm này đứa cháu nào nó cũng sợ.
Mấy vụ tai nạn gần đây là 4 5 vụ liền liên tiếp liên.
Nói chung đường mới làm ra đẹp, xe cộ đi nó dễ, nhưng mà từ ngày thu phí đường 5, tình trạng xe là chạy qua đây nhiều toàn xe container với xe.
Tải lớn thôi, dân nó cũng bức xúc, người ta còn kiến nghị không muốn cho học sinh đi đường này nữa cơ.
Nhưng mà xã thì cũng không có kinh phí để làm đường khác cho nên là cũng khó. Học sinh đi rồi cái giờ tan tầm đông.
Theo người dân địa phương cho biết, đã nhiều tháng nay, lưu lượng xe tham gia giao thông trên tuyến đường này tăng đột biến.
Xe tải trọng lớn đi vào đường này ngày càng tăng cao, gây ùn tắc giao thông. Và nguy hiểm hơn là các em học sinh khi đến trường cũng phải đi cùng đường với xe tải.
Tôi chứng kiến nhiều vụ việc xảy ra ở hàng ngày ở đây. Như là vừa hôm nọ ở đây là có vụ tai nạn là 4 xe đâm nhau.
Vì ở đây mật độ giao thông rất đông, vì rất nhiều xe tải, xe công, xe đầu kéo và cả các xe ba chân đi qua đây rất nhiều.
Mà tuyến đường này là càng cuối tuần thì càng rất đông mà sang đường rất là khó.
Mà nhiều khi đợi đến 15 đến 2 phút, 30 phút mới sang được đường bên kia vì xe đều nối đuôi nhau.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông hiệu quả, nhất là việc tăng cường tuần tra kiểm soát, chính quyền và lực lượng chức năng của tỉnh Hưng Yên nên đặt các trạm cân lưu động.
Cột đèn tín hiệu trên các tuyến đường có mật độ giao thông tăng cao đột biến, có mức xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi vừa có một quy định nghiêm cấm các hãng xe taxi từ chối đưa đón khách đi ở cự ly ngắn.
Phải phục vụ hành khách với thái độ văn minh lịch sự tận tình trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Lý do là bởi Tết năm ngoái, tình trạng nhân viên trực tổng đài, nhân viên lái xe taxi của các đơn vị vận tải hành khách bằng xe taxi.
có thái độ phục vụ giao tiếp chưa được văn minh lịch sự tận tình trong dịp tết nguyên đán đinh dậu hai nghìn mười bảy
Viên lái xe thường xuyên lái xe phóng nhanh vượt ẩu, dừng đỗ không đúng nơi quy định. Cá biệt là nhiều lái xe còn từ chối khách đi cự ly ngắn.
Tự ý thu cước cao hơn mức giá cước gây bất bình cho hành khách, buộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi khi đó phải chỉ đạo chấn chỉnh.
Đó là nghiêm cấm các hãng xe taxi từ chối đưa đón khách đi ở cự ly ngắn, yêu cầu thực hiện nghiêm túc quy định của pháp luật về giá.
Thái độ phục vụ văn minh lịch sự trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu người dân phản ánh thông tin liên quan đến chất lượng phục vụ hành khách bằng xe taxi.
Nhất là các hãng xe từ chối vận tải khách đi cự ly ngắn qua số điện thoại đường dây nóng của chúng là.
Để kịp thời kiểm tra xử lý nghiêm các hãng xe taxi vi phạm.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn vừa thông báo giảm 20% giá vé tàu từ ngày 13 tháng 1 đến hết ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Tức là từ ngày 16 đến ngày 20 tháng Chạp cho hành khách đi tàu.
Cụ thể thì từ ngày 13 tháng 1 đến ngày 17 tháng 1, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn phối hợp với Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Giảm giá 20% cho hành khách đi trên các đoàn tàu như se 12.
Se 14, Se 18, Se 24, Se 26, Se 30, Se 32, TN 2, TN 4, TN 6 và TN 8.
Hành khách có nhu cầu mua vé thì sẽ truy cập vào trang web www.dsvn.vn để đặt vé.
Hoặc liên hệ tại các nhà ga, các điểm bán vé, các đại lý bán vé tàu hỏa hoặc tổng đài bán vé tại tp hcm là để đặt mua vé.
Trong năm 2017, tùy theo từng thời điểm thì giá vé tàu sẽ được.
Dụng giảm ở các mức chỉ còn từ 60 đến 90% so với giá hiện tại. 29.
Là số tuyến xe buýt được tăng cường tại Hà Nội để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.